Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bắt tạm giam cả 5 đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trong đó thì đối tượng nhỏ nhất sinh năm 2007, lớn nhất sinh năm 2005 đã ra đầu thú.
Điều đáng nói là 2 trên 5 đối tượng từng có tiền án về tội gây rối, gây thương tích và một đối tượng đang có quyết định truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài và trả nợ nên vào các ngày 18 và ngày 21 tháng 3.
Bọn chúng đã rủ nhau tìm những người phụ nữ đi một mình trên các tuyến đường vắng để cướp. Khi thấy con mồi.
Bọn chúng dùng xe áp sát vào nạn nhân ngã xuống đường rồi dùng dao khống chế lấy tiền của nạn nhân.
Ngoài hai vụ việc tại huyện Long Điền, năm đối tượng nói trên cũng đã thừa nhận là thủ phạm gây ra vụ cướp tài sản của một phụ nữ vào sáng ngày 24.
Tháng 3 tại đường Hương Lộ 2, xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa. Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được của các nạn nhân bọn chúng đã chia nhau tiêu xài hết.